Trên thế giới, tính đến thời điểm này, theo số liệu của Mỹ, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu là gần 45 triệu ca, tổng số ca tử vong là hơn 1.177.000 người.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của đại dịch COVID-19 vẫn là Mỹ với hơn 9,1 triệu ca nhiễm, tiếp đó là Ấn Độ với gần 8 triệu ca nhiễm.
Brazil đứng thứ ba với hơn 5 triệu ca nhiễm. Nga có tổng cộng hơn 1,5 triệu ca mắc, trở thành nước đứng thứ tư thế giới về số ca nhiễm.
Moscow quyết định gia hạn quy định làm việc tại nhà và học trực tuyến đến tháng 11.
Còn Hàn Quốc, do lo ngại dịch lây lan trong dịp lễ Halloween, đã bắt đầu tiến hành giả soát đặc biệt các cơ sở giải trí.
Indonesia cũng đã công bố hệ thống đăng ký thị thực visa trực tuyến cho du khách nước ngoài trong mùa dịch nhằm tránh tiếp xúc trực tiếp.
WHO cho biết tổng cộng có hơn 2 triệu ca nhiễm mới trong tuần qua. Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong của các trường hợp nhiễm bệnh vẫn tương đối thấp so với giai đoạn đầu của đại dịch vào mùa xuân.